Trước sự phát triển không ngừng của Internet và các trang mạng xã hội.
Trẻ em sớm có cơ hội được giao tiếp với xã hội thông qua các phương tiện điện tử.
Tuy nhiên, bên cạnh việc được học tập và mở mang kiến thức.
Vẫn còn đó những mặt trái, những tiêu cực tồn tại trên môi trường mạng.
Điều này đã và đang đặt ra nhiều thách thức đối với xã hội.
Trong đó không thể không nhắc tới, đó chính là vấn đề bảo vệ trẻ em tránh bị xâm hại trên môi trường mạng.
Và đó cũng chính là vấn đề cấp thiết được đặt ra cho chính mỗi cá nhân.
Gia đình và toàn xã hội trong bối cảnh hiện nay.
Tại những gia đình có con nhỏ, những hình ảnh này rất dễ bắt gặp.
Các em đang độ tuổi học mẫu giáo hay tiểu học.
Nhưng đã chăm chú vào máy tính hoặc những chiếc điện thoại thông minh trong nhiều giờ liên tục.
Rất là nguy hiểm chứ nếu như mình bố mẹ mà lơ là không kiểm soát thì trẻ là nó rất là hiếu động.
Và cái độ tuổi của nó thì bây giờ là độ tuổi đang tìm tòi.
Trước thực trạng trên, trong thời gian qua.
Ngành giáo dục và đào tạo thành phố Đà Nẵng đã phối hợp với các cơ quan báo chí chính thống trên địa bàn.
Tổ chức các buổi sinh hoạt chuyên đề về phòng chống tin giả trên mạng xã hội cho học sinh.
Trong thời gian qua thì ngành giáo dục đào tạo đã cố gắng rất là nhiều.
Phối hợp rất là nhiều ban ngành, các cơ quan chức năng để tập trung tuyên truyền cho các con.
Để hiểu rõ cái này, để từ đó là tránh những cái xâm hại, những cái tai nạn của trẻ em qua môi trường mạng. Cách phân biệt tin giả và tin thật là mình nên có những thông tin chính thống của các đài báo, của những uy tín như là của Đài Truyền hình Việt Nam.
Theo thống kê chưa đầy đủ của Cục Trẻ Em, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Mỗi ngày có hơn 720.000 hình ảnh xâm hại trẻ em được đưa lên mạng.
Trong đó hầu hết là hình ảnh bạo lực, xâm hại tình dục.
Kết quả khảo sát cho thấy 1/3 số trẻ cho biết.
Từng là nạn nhân bị bắt nạt trên mạng và tỷ lệ trẻ em gái cao gấp 3 lần trẻ em trai.
Chính vì vậy, việc hướng dẫn kiến thức kỹ năng cho trẻ để khai thác thông tin trên mạng an toàn.
Ngăn chặn những mối nguy cơ xấu trên mạng xã hội là trách nhiệm của gia đình, nhà trường.
Các ngành chức năng và toàn xã hội để trẻ em thực sự được an toàn.